Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nhữ Thành Tân.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Tại cơ quan điều tra, Nhữ Thành Tân khai nhận từ tháng 12 năm 2021 đã tổ chức cho 4 công dân.
Ở trong và ngoài tỉnh xuất cảnh trái phép qua khu vực biên giới tỉnh Long An sang Campuchia lao động trái phép.
Thủ đoạn của Tân là sử dụng tài khoản Facebook đăng tải các bài viết liên quan đến việc nhẹ lương cao.
Chỉ làm trên máy tính, mỗi tháng được khoảng 700 cho đến 1.500 đô, được chủ bao ăn ở và lo chi phí đi Campuchia.
Sau khi đồng ý theo Tân sang Campuchia, nạn nhân bị tuyển vào làm việc tại các cơ sở tổ chức hoạt động lừa đảo.
Như đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo trên không gian mạng, bị cưỡng ép lao động từ 12 đến 16 tiếng mỗi ngày.
Không cho ra khỏi cơ sở, bị bán sang các chủ sử dụng lao động khác hoặc bắt gọi điện về cho gia đình người thân.
Tại Việt Nam để nộp tiền chuộc mới cho về nước.